Thành công của Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các nước Đông Nam Á lần thứ 41 đã góp phần nâng cao vị thế uy tín của Việt Nam nói chung và của Quốc hội Việt Nam nói riêng trên trường quốc tế.
Đây là khẳng định của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Đại hội đồng IPA 41 tại buổi họp báo về kết quả Đại hội đồng IPA 41 diễn ra vào trưa nay mùng 10 tháng 9, ngay sau lễ bế mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, do đại dịch COVID-19, đây là lần đầu tiên IPA được tổ chức trực tuyến. Điều đó cho thấy quyết tâm, nỗ lực của nước chủ nhà Việt Nam và các nước thành viên.
Mặc dù Đại hội đồng được tổ chức theo hình thức trực tuyến, nhưng thành phần tham dự lần này có 30 nghị viện thành viên và các tổ chức quốc tế, trong đó có gần 400 đại biểu, trong đó có 230 đại biểu là đại biểu Quốc hội.
Đặc biệt là 10 nước thành viên ASEAN có 11 chủ tịch quốc hội tham dự.
Phó Chủ tịch Quốc hội tham dự.
Đặc biệt so với ba kỳ đại hội đồng lần trước, lần này Đại hội đồng đã tổ chức được cuộc họp của Ủy ban Chính trị và thông qua được 6 nghị quyết.
Kỳ này cũng là lần đầu tiên IPA tổ chức Hội nghị nghị sĩ trẻ IPA. Đây là nhân tố mới, là dấu ấn lịch sử. Sự kiện này đang được xem xét để đưa vào chương trình chính thức của Đại hội đồng IPA hàng năm.
Đại hội đồng IPA 41 đã thành công tốt đẹp, đã thông qua được 26 nghị quyết và một thông cáo chung.
Cùng với thành công của các hoạt động đối ngoại trong năm 2020 của Việt Nam, thì thành công của Đại hội đồng IPA 41 đã góp phần nâng cao vị thế, uy tín của Việt Nam, của Quốc hội Việt Nam nói riêng trên trường quốc tế.
Các hoạt động của năm IPA, năm Chủ tịch IPA 20, đặc biệt là Đại hội đồng IPA 41 cũng là điểm nhấn quan trọng trong hoạt động đối ngoại của Quốc hội Việt Nam nhiệm kỳ khóa 14.
Và chúng tôi rất vui mừng thông báo.
Các phát biểu của các phiên họp, lãnh đạo nghị viện và đại diện các nghị viện thành viên của IPA, quan sát viên và khách mời của nước chủ nhà đều ghi nhận, đánh giá cao và cảm ơn sự chuẩn bị kỹ lưỡng, chu đáo của Quốc hội nước chủ nhà Việt Nam.
Trả lời câu hỏi của báo chí về cam kết, kế hoạch của các nước thành viên IPA trong việc thực hiện quyết tâm khắc phục hậu quả đại dịch COVID-19 tại Đại hội đồng lần thứ 41, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Tại IPA 41, nội dung xung quanh đại dịch COVID-19.
Được phát biểu rất nhiều, tất cả các nghị viện thành viên IPA khẳng định việc liên kết để phục hồi kinh tế của các nước ASEAN sau đại dịch có vai trò quan trọng của các nghị viện.
Nghị viện thành viên IPA ủng hộ chính phủ phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Đại hội đồng IPA lần này đã thể hiện một cái sự ủng hộ rất cao để triển khai những cái sáng kiến của ASEAN nhằm chủ động ứng phó và phối hợp để ứng phó kịp thời, kiểm soát dịch bệnh.
Ví dụ như thành lập cái quỹ để phòng chống dịch.

Được các nước rất hoan nghênh và đánh giá cao.
Với 1/3 dân số của ASEAN là người trẻ, việc đưa tiếng nói của nghị sĩ trẻ vào diễn đàn nghị viện có vai trò quan trọng trong truyền tải ý chí, tâm tư, nguyện vọng của cử tri trẻ, đóng góp tích cực vào hoạt động của IPA.